Liên quan đến những cáo buộc của Moscow về các chương trình sinh học tại Mỹ của Mỹ tại Ukraine.
Ngày hôm nay, Phó Tổng Thư ký kiêm đại diện cấp cao của Liên Hợp Quốc về các vấn đề giải trừ quân bị.
Izumi Nakamitsu khẳng định Liên Hợp Quốc không biết về bất kỳ chương trình vũ khí sinh học nào tại Ukraine.
Quốc gia đã tham gia công ước cấm các loại vũ khí này cùng với hơn 180 nước thành viên Liên Hợp Quốc.
Bao gồm cả Mỹ và Nga.
Trước đó vào ngày 8 tháng 3, Bộ Ngoại giao Nga thông báo các nhà chức trách ở Kiev.
Đã tiêu hủy các mầm bệnh nguy hiểm gây bệnh chết người được lưu trữ trong các phòng thí nghiệm do Mỹ tài trợ ở nước này.
Theo bộ trên, các phòng thí nghiệm này do Bộ Quốc phòng Mỹ tài trợ và là một phần của chương trình vũ khí sinh học.
Về phần mình, Mỹ và Ukraine bác bỏ mạnh mẽ các cáo buộc của Nga về việc Washington có các phòng thí nghiệm vũ khí sinh học tại Ukraine.
Theo phía Mỹ, giống như nhiều quốc gia khác, Ukraine có các phòng thí nghiệm y tế công.
Nghiên cứu về cách thức đối phó với những mầm bệnh nguy hiểm có thể đe dọa động vật và con người.